Thưa quý vị, một trong những thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch đối với Đảng và nhà nước ta.
Đó là cố tìm ra những chi tiết mà chúng cho là kẽ hở trong chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Để xuyên tạc, kích động, đổi trắng thay đen.
Các đối tượng này thường tìm cớ từ những vấn đề được người dân quan tâm trong chủ trương chính sách an sinh xã hội.
Để kích động người dân dưới cái mác là đòi hỏi sự công bằng dân chủ.
Từ đó hòng chia rẽ và phá hoại niềm tin của nhân dân ta.
Phủ nhận ý nghĩa nhân văn của những chính sách xã hội hiện hành.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu qua phần trình bày của biên tập viên Nam Hà ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn.
Với quan điểm coi con người là trung tâm, là chủ thể, là mục tiêu, là động lực, nguồn lực phát triển.
Đảng, nhà nước ta luôn luôn quan tâm chăm lo để người dân có cuộc sống ngày càng ấm no, hạnh phúc hơn.
Thế nhưng, mỗi dịp lễ Tết, các thế lực thù địch vẫn luôn luôn rêu rao xuyên tạc.
Chính sách an sinh xã hội, công tác chăm lo cho Tết cho nhân dân.
Mỗi dịp gần Tết Nguyên đán, các trang tin phản động hoặc thiếu thiện chí với Việt Nam.
Tung lên các bài viết, hình ảnh, clip xuyên tạc, phủ nhận giá trị tốt đẹp của Tết cổ truyền.
Với cách nhìn phiến diện, các đối tượng cho rằng Tết Nguyên đán làm cho nền kinh tế èo uột.
Thủ phạm của sự đình trệ kinh tế, gây lãng phí thời gian, tiền của. Đối với người Việt Nam của chúng ta thì cái Tết là một cái dịp vô cùng quan.
đối với người việt nam của chúng ta tết là một dịp vô cùng khó khăn
Chưa hết, dựa trên những thông tin chưa đầy đủ về đời sống người lao động dịp Tết.
Các thế lực thù địch tiếp tục lên mạng rêu rao rằng người lao động trong nước đang rất khó khăn.
Kinh tế suy thoái, tạo ra khung cảnh ảm đạm những ngày cận.

Chức phản động như Việt Tân cũng lập tức lấy hình ảnh phát quà từ thiện để bóp méo, thổi phồng về cuộc sống khó khăn của người dân.
Từ đó, không quên đan cài luận điệu xuyên tạc về việc quản lý điều hành kinh tế đất nước.
Trên thực tế, tất cả các nhà đầu tư quốc tế rồi thì các doanh nghiệp nước ngoài ở Việt Nam thì.
Chính họ là những cái đơn vị có thể cảm nhận rõ nhất về cái nền kinh tế này, về cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Về cái đời sống, về cái việc làm của người lao động.
Thì nhìn chung chúng ta vẫn đảm bảo được một cái hoạt động sản xuất kinh doanh là tốt, ổn định.
Vấn đề thời điểm luôn là một vấn đề hết sức quan trọng trong cái phương thức thủ đoạn tuyên truyền chống phá trên lĩnh vực tư tưởng của các đối tượng thù địch.
Lợi dụng vào vấn đề thời điểm đó thì các cái đối tượng thù địch mới tung ra các cái luận điệu để mà xuyên tạc về thực tiễn, về cái đời sống của là công nhân.
Trắng trợn hơn, lợi dụng tình hình kinh tế khó khăn chung, các đối tượng liên tục tung ra các luận điệu rằng.
Nhà nước rũ bỏ trách nhiệm lo an sinh cho dân và xuyên tạc chế độ an sinh xã hội ở Việt Nam có chiều hướng thụt lùi.
Tôi nghĩ rằng là những cái ý kiến trên nó không dựa trên những cái sự thật, những cái nỗ lực cố gắng của Đảng và nhà nước của chúng ta.
Cũng như là toàn xã hội trong việc chăm lo một cái Tết.
Nói riêng cho người nghèo hay là chăm lo cho người nghèo nói chung.
Mục tiêu của các đối tượng thù địch đấy là nhằm kích động tâm lý bất bình, bất mãn trong là tầng lớp công nhân.
Cũng như là phủ nhận, bôi đen những cái thành tựu và nỗ lực của là nhà nước Việt Nam trong vấn đề là chăm lo cho đời sống của công nhân.
Triệt để khai thác những sự việc chưa được kiểm chứng hoặc những việc không đúng sự thật.
Từ đó phóng to, quy chụp.
Xuyên tạc chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước về chính sách an sinh xã hội.
Tất cả đều nhằm làm lung lạc, bóp méo niềm tin của nhân dân đối với Đảng và nhà nước.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp với Công an thành phố Huế.
Và các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ được đối tượng Nguyễn Cửu Quốc trú tại thành phố Huế.
Quốc đã bị bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Vào sáng cùng ngày, Quốc điều khiển xe máy trên đường và xảy ra va chạm giao thông với anh Nguyễn Văn Bình cùng chú tại thành phố Huế.
Quốc đuổi theo anh Bình, sau đó xảy ra cãi vã.
Trong lúc xô xát, Quốc đã rút dao mang theo người đâm liên tiếp ba nhát vào người anh Bình.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng tử vong trên đường đến bệnh viện.
Nhận được tin báo, sau 2 giờ đồng hồ xác minh, lực lượng công an đã bắt được Quốc tại nhà riêng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Trần Văn Trường trú tại thị xã Cai Lậy vừa bị công an huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang khởi tố bắt tạm giam.
Trường làm công nhân tại một công ty trong khu công nghiệp Long Giang thuộc huyện Tân Phước.
Do nghi ngờ đồng nghiệp của mình là anh Đinh Vĩnh Thuận trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Long An có quan hệ tình cảm với bạn gái cũ của mình.
Nên vào ngày 7 tháng 12 năm 2023, khi gặp Thuận tại công ty, Trường đã dùng dao mang theo người để đâm anh Thuận.
Anh Thuận được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Qua giám định, tỷ lệ thương tích của anh Đinh Vĩnh Thuận là 35.
Qua công tác nghiệp vụ, Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã khởi tố và bắt tạm giam ba đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Ba đối tượng gồm Hà Thị Thanh Trúc cầm đầu đường dây và Hoàng Thị Cẩm Lệ, Lê Văn Dưỡng cùng chú tại thành phố Huế.
Tại thời điểm bị bắt, Lệ thông qua ứng dụng Zalo nhận ghi số đề cho nhiều con bạc, trong đó có Dưỡng với số tiền là 42 triệu đồng.
Sau khi nhận ghi số đề cho các đối tượng, Lệ chuyển cho Trúc để thực hiện việc tổng hợp trong ngày.
Chỉ trong 4 ngày gần nhất, Trúc đã có hành vi tổ chức đánh bạc với số tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Trúc khai nhận bắt đầu tổ chức đánh bạc từ tháng 10 năm hai nghìn hai mươi ba.
Và đến nay tổng số tiền giao dịch khoảng 19 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với Cục Phòng chống tội phạm ma túy Lào.
Và công an một số địa phương của Lào vừa phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm sau 9 năm lẩn trốn.
Vào năm 2015, Công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định truy nã đối tượng đặc biệt nguy hiểm đối với Sùng A Dí.
Trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy, đồng thời xác lập chuyên án để truy bắt.
Qua công tác nghiệp vụ và trao đổi thông tin với công an nước bạn Lào.
Lực lượng chức năng đã phát hiện Sành Thào đang cư trú tại tỉnh Viên Chăn chính là Sùng A Dí nên đã phối hợp với bắt.
Sau 9 năm lẩn trốn, hiện Sùng A Dí đã được di lý về Điện Biên để điều tra xử lý.
Vào trưa ngày hôm nay trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô tải và xe đạp điện khiến cho hai nữ sinh tử vong.
Cụ thể, ô tô tải do tài xế Nguyễn Anh Vũ ở tỉnh Lâm Đồng điều khiển theo hướng Bắc Nam khi đến đoạn km 1.
Thì đã va chạm với xe đạp điện do hai nữ sinh điều khiển.
Vụ tai nạn đã khiến em Ngô Thị Hà My, 13 tuổi, trú phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi tử vong tại chỗ.
Em Lê Thị Hường 10 tuổi tử vong sau đó.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi, công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã đến hiện trường phân luồng điều tiết giao thông và tiến hành điều tra nguyên nhân.
Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an thị xã Phước Long tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng.
Do mâu thuẫn trong quán nhậu khiến một người tử vong.
Nạn nhân là Nguyễn Hoàng Công Phú, ngụ tại phường Thác Mơ, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Khoảng 21 h 30 phút tối ngày hôm qua, Nguyễn Công Trường cùng Nguyễn Thị Thanh Tuyền và một số người khác.
Ngồi nhậu tại quán nhậu Ốc Đêm thuộc khu phố 5 phường Long Phước, thị xã Phước Long.
Trong lúc nhậu, giữa Cường và Tuyền xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau nhưng được mọi người can ngăn.
Nửa tiếng sau, người yêu của Tuyền là Nguyễn Hoàng Công Phú cũng đến chỗ nhậu.
Khi nghe kể chuyện giữa Cường và Tuyền, Phú liền gây sự đánh nhau với Cường.
Trong lúc đánh nhau, Cường lấy dao đâm vào người Phú khiến anh này loạng choạng và ngã gục.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng do vết thương quá nặng, Phú đã tử vong ngay sau đó.
Gây án xong, Cường bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hoạt động của tội phạm ma túy trên địa bàn toàn quốc nói chung và tỉnh Sơn La nói riêng vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Ngoài những đường dây buôn bán ma túy lớn thì những tụ điểm buôn bán ma túy nhỏ lẻ cũng đang hoạt động mạnh.
Được xác định là địa bàn trọng điểm về ma túy của tỉnh Sơn La.
Với vai trò nòng cốt, công an huyện Mường La đã và đang ra quân quyết liệt bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội về ma túy.
Nghiện ma túy lâu năm, Lò Văn Dũng, Lò Văn Thắng, Quang Văn Hùng và Tòng Văn Cường cùng chú tại xã Mường Bú, huyện Mường La.
Vừa bị lực lượng công an huyện Mường La bắt giữ về hành vi mua bán trái phép, tổ chức sử dụng trái phép, chứa chấp việc sử dụng trái phép và cất giấu trái phép ma túy.
Tôi nghiện ma túy từ năm 2019, ngày 30 tháng 1 năm 2024, tôi với Thắng ở cùng bản với tôi xuống chỗ Tây Hùng để mua ma túy chơi.
Chúng tôi chơi ở chỗ nhà Hùng là với giá một con đấy là 100.000, xong rồi chúng tôi chơi hết một con thì Tăng lại rủ tôi là lấy thêm con nữa.
Xong rồi tôi để điện thoại đấy, xong rồi lấy về bị công an bắt ạ.
Còn đây là chủ đại lý ma túy Cứ A Dơ, sinh năm 1977, trú tại xã Mường Chùm, huyện Mường La, cũng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Cùng với tăng vật

Qua các cái vụ việc, vụ án mà chúng tôi điều tra khám phá thì các đối tượng phạm tội về ma túy sử dụng rất là nhiều phương thức thủ đoạn để mà đối phó với lực lượng chức năng.
Đặc biệt là các đối tượng liên lạc, liên hệ với nhau, trao đổi với nhau qua mạng xã hội hoặc là qua cái điện thoại thông thường.
Nhưng mà việc trao đổi hàng, nhận hàng thì các đối tượng toàn sử dụng người trung gian thứ ba.
Nên là việc điều tra khám phá đối tượng chính, đối tượng cầm đầu thì cũng đặt ra nhiều khó khăn.
Nếu như trước đây, nhóm đối tượng hoạt động đơn lẻ chỉ mua bán vài tép ma túy, thì hiện nay tại địa bàn cơ sở, chúng thành lập thành các nhóm từ 3 đến 6 đối tượng.
Thậm chí là người trong cùng dòng tộc hoặc trong cùng một gia đình, vừa mua bán vừa sử dụng ma túy.
Chỉ riêng trong đợt ra quân cao điểm đấu tranh với tội phạm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Công an huyện Mường La đã phát hiện 43 vụ, 59 đối tượng phạm tội ma túy.
Tang vật thu giữ gần 405 gam heroin, 420 viên ma túy tổng hợp và nhiều tang vật khác.
Đối với cái nhóm người sử dụng, người nghiện ma túy trên địa bàn thì chúng tôi cũng chỉ đạo công an các xã, thị trấn và các đội nghiệp vụ quản lý chặt chẽ.
Và trong dịp cao điểm cũng đưa rất nhiều người nghiện đi cai nghiện bắt buộc.
Địa bàn như vậy chúng tôi xác định là cái công tác phòng chống ma túy nó là một cuộc chiến kéo dài.
Bởi vậy, trong dịp này, chúng tôi sẽ tập trung toàn bộ lực lượng, phương tiện kỹ thuật, toàn bộ biện pháp nghiệp vụ, tập trung cao vào phòng chống, phòng ngừa tội phạm ma túy để góp phần cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Tết Nguyên đán đang đến gần, với quyết tâm không để cho nạn ma túy xâm nhập vào cộng đồng, các lực lượng chức năng công an huyện Mường La đã và đang tiếp tục đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này.
Góp phần kiềm chế các vụ phạm pháp hình sự, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và đảm bảo bình yên cho nhân dân.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ thành công đối tượng trộm cắp xe máy liên tỉnh sau 12 giờ đồng hồ gây án. Đối tượng này đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày hôm qua, công an thành phố Lào Cai nhận được thông tin một đối tượng nam giới trộm cắp xe máy biển số 27X1000649 tại thành phố Lai Châu di chuyển về hướng thành phố Lào Cai.
Lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo công an phường Kim Tân phối hợp cùng với các lực lượng tiến hành chốt chặn tại các khu vực đường vào thành phố Lào Cai.
Cho đến khoảng 12 h 50 phút cùng ngày, khi đối tượng đi đến khu vực đầu cầu Kim Tân, thành phố Lào Cai, hai tổ công tác đã được huy động bám sát đối tượng và bắt giữ cùng với tang vật.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra xác định đối tượng là Triệu Văn Cường, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Bước đầu đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Và trong những ngày cận Tết Nguyên đán năm 2024, người dân trên mọi miền Tổ quốc đang tất bật hoàn thiện xong công việc để trở về đoàn tụ với gia đình.
Để người dân đón một cái Tết an toàn, vui tươi, phấn khởi, lực lượng chức năng triển khai nhiều kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn từng địa phương.
Một trong những nhiệm vụ được chú trọng đó.
Chính là công tác tuần tra kiểm soát đem lại sự bình yên cho từng con đường ngõ phố.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bắc Giang.
Như thường lệ, đúng 0 giờ, tổ công tác gồm 6 đồng chí thuộc Công an thành phố Bắc Giang triển khai nhiệm vụ tuần tra trên các tuyến đường nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông những ngày giáp Tết.
Nhiệm vụ chúng ta là tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông. Trong.

Và có các cái kế hoạch tuần tra kiểm soát cả ngày lẫn đêm để đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón.
trường hợp thành thiếu niên điều khiển xe máy nếu không vi phạm người điều kiện sẽ tiếp tục di chuyển